Trận chung kết lượt về AFF Cup 2018 giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia.
Đang là tâm điểm chú ý không chỉ ở hai quốc gia tham gia tranh tài.
Mà còn có sức hút đặc biệt ở Hàn Quốc, quê hương của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam, kênh truyền hình SBS vừa tung đoạn trailer hoành tráng.
Giới thiệu về trận chung kết lượt về diễn ra trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình vào 19 h 30 tối nay.
Điều này cho thấy những tình cảm đặc biệt mà người dân Hàn Quốc dành cho huấn luyện viên Park Hang-seo nói riêng.
Và dành cho đội tuyển Việt Nam nói chung.